Tổng thống Biden và cựu Tổng thống Trump đã giành đủ số phiếu đại biểu cần thiết để thành ứng cử viên của mỗi đảng tham gia cuộc đua trở thành ông chủ Nhà Trắng vào tháng 11.
Cuộc thăm dò mới của Reuters IPSOS cho thấy ông Biden đã dẫn trước ông Trump một điểm phần trăm trước cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới đây.
Trong cuộc thăm dò kéo dài một tuần từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 3, khoảng 39% cử tri được hỏi cho biết sẽ bỏ phiếu cho ông Biden nếu cuộc bầu cử tổng thống được tổ chức vào thời điểm này, so với 38% chọn cựu tổng thống Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Sai số của cuộc thăm dò là 1,8 điểm phần trăm. Nhiều cử tri vẫn chưa quyết định.
Với 11% cho biết sẽ bỏ phiếu cho ứng cử viên khác, 5% cho biết sẽ không bỏ phiếu và 7% cho biết họ không biết hoặc từ chối trả lời.
Cuộc thăm dò bao gồm nhiều cách.
Để đo lường sự ủng hộ dành cho ông Biden cũng như ông Trump và hầu hết đều dự báo cuộc đua xít sao.
Ông Trump dẫn đầu một chút trong số tất cả những người trả lời, nhưng ông Biden dẫn đầu đáng kể trong số cử tri đã đăng ký.
Số cử tri đã đăng ký có ý nghĩa rất quan trọng bởi chỉ 2 phần 3 trong số cử tri đủ điều kiện tham gia cuộc bầu cử tổng thống năm 2020.
Trong đó ông Biden đã đánh bại ông Trump.
Với nhiều cử tri không hào hứng với ông Trump hoặc ông Biden, cuộc thăm dò mới đây cho thấy ứng viên độc lập Robert F. Kennedy Jr.
Được 15% số cử tri đã đăng ký ủng hộ nếu ông xuất hiện với tư cách là ứng cử viên thứ ba trong lá phiếu, giảm từ 17% trong cuộc khảo sát hồi tháng 1.
Cuộc thăm dò của Reuters IPSOS được tiến hành trên toàn quốc với 4.094 người Mỹ trưởng thành, trong đó có 3.356 cử tri đã đăng ký.
Kết quả thăm dò có sai số 1,8% đối với cử tri đã đăng ký và 1,7% đối với tất cả người trả lời.
Theo truyền thông Mỹ, đương kim Tổng thống Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump.
Đã giành đủ số phiếu đại biểu cần thiết để trở thành ứng cử viên tổng thống của mỗi đảng tham gia cuộc đua trở thành ông chủ Nhà Trắng.
Tối 12 tháng 3, theo giờ bờ đông của Mỹ, sáng ngày 13 tháng 3 theo giờ Việt Nam, ông Donald Trump đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng Hòa.
Tổ chức dưới hình thức bỏ phiếu kín tại các bang Georgia, Mississippi và Washington trước khi có kết quả tại bang Hawaii.
Với kết quả này, tổng số phiếu đại biểu mà ông Trump đã có được là 1.228 phiếu, vượt mốc 1.215 phiếu cần thiết để giành đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Kết quả kiểm phiếu sơ bộ cho thấy ông Trump giành được 84,5% phiếu bầu tại bang Georgia và tạm thời giành được 56 trên 59 phiếu đại biểu của bang miền Đông Nam này.
Tại Mississippi, ông Trump được 92,6% phiếu bầu và giành chọn 40 phiếu đại biểu của bang miền Nam này.
Tại Washington, ông Trump được 74,2% phiếu bầu và giành chọn 43 phiếu đại biểu của bang Tây Bắc này.
Trong khi đó, đương kim Tổng thống Joe Biden cũng đã đạt đủ số phiếu đại biểu để trở thành ứng cử viên Tổng thống của Đảng Dân Chủ.
Sau khi chiến thắng.
Trong bầu cử sơ bộ tại các bang Georgia. Ông Biden cần 1.968 phiếu trong tổng số 3.934 phiếu đại biểu để giành được đề cử.
Ông Biden đã vượt qua mốc này với hơn 2.000 phiếu đại biểu sau kết quả ban đầu bầu cử sơ bộ tại Georgia tối 12 tháng 3 theo giờ địa phương.
Trước khi có kết quả ở các bang Mississippi, Washington và quần đảo Bắc Mariana.
Theo đó, ông đã giành đủ số phiếu đại biểu để đại diện cho Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới.
truyền thông mỹ ngày mười hai tháng ba dự đoán đương kim tổng thống của đảng dân chủ vào tháng mười một tới
Biden cũng sẽ chiến thắng trong các cuộc bầu cử sơ bộ ở bang Mississippi và Washington.
Cả ông Biden và ông Trump đều giành chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử sơ bộ ngày siêu thứ ba diễn ra hồi đầu tháng này.
Biến đổi khí hậu có thể là yếu tố quyết định trong bầu cử tổng thống Mỹ.
Các quan điểm về biến đổi khí hậu thậm chí có thể có tác động đủ mạnh để thay đổi kết quả bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2020 theo hướng có lợi cho ông Joe Biden.
Đây là kết luận của bản phân tích dữ liệu thăm dò ý kiến được công bố vào ngày 17 tháng 1 năm 2024.
Thông qua Trung tâm Tương lai Xã hội và Môi trường của Đại học Colorado.
Các nhà nghiên cứu đã sử dụng dữ liệu khảo sát vào các năm 2016 và 2020 từ nhóm nghiên cứu cử tri của tổ chức phi đảng phái.
Để phân tích mối quan hệ giữa hàng nghìn lựa chọn tổng thống của cử tri trong hai cuộc bầu cử vừa qua với thông tin nhân khẩu học.
Và ý kiến của họ về 22 vấn đề khác nhau, bao gồm cả biến đổi khí hậu.
Cuộc khảo sát yêu cầu cử tri đánh giá tầm quan trọng của biến đổi khí hậu với bốn lựa chọn.
Không quan trọng, không quan trọng lắm, hơi quan trọng hoặc rất quan trọng.
Năm 2020, 67% cử tri đánh giá biến đổi khí hậu là khá quan trọng hoặc rất quan trọng, tăng từ 62% vào năm 2016.
Trong số những cử tri đánh giá biến đổi khí hậu là quan trọng, 77% ủng hộ ông Biden vào năm 2020.
Tăng từ 69% ủng hộ bà Hillary Clinton trong năm 2016.
Điều này cho thấy quan điểm về biến đổi khí hậu đã và đang mang lại cho Đảng Dân Chủ lợi thế bầu cử ngày càng tăng.
Sử dụng hai mô hình thống kê khác nhau, các nhà nghiên cứu dự đoán rằng quan điểm về biến đổi khí hậu.
Có lẽ làm thay đổi tỷ lệ phiếu bầu phổ thông toàn quốc trong năm 2020.
Tỷ lệ phiếu bầu của Đảng Dân Chủ trừ tỷ lệ phiếu bầu của Đảng Cộng Hòa từ 3% trở lên đối với ông Biden.
Sử dụng mô hình đại cử tri đoàn, ước tính sự thay đổi 3% sẽ đủ lớn để thay đổi kết quả bầu cử theo hướng có lợi cho ông Biden.
Những mô hình này phản ánh kết quả của cuộc thăm dò vào tháng 11 năm 2023.
Cuộc thăm dò này cho thấy nhiều cử tri tin tưởng vào cách tiếp cận với vấn đề biến đổi khí hậu của Đảng Dân Chủ so với cách tiếp cận của Đảng Cộng Hòa.
Cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ gần đây nhất đã diễn ra vô cùng sát sao.
Điều này có nghĩa là quan điểm về biến đổi khí hậu sẽ không cần có tác động quá lớn đến việc bỏ phiếu để thay đổi kết quả bầu cử.
Năm 2020, ông Biden thắng tại bang Georgia với khoảng 10.000 phiếu, chiếm 0,2% số phiếu bầu.
Và tại bang Wisconsin với khoảng 20.000 phiếu bầu, chiếm 0,6.
Bằng chứng khoa học cho thấy.
Biến đổi khí hậu là có thật, mạnh mẽ đến mức nếu một ứng cử viên tổng thống phủ nhận những kết luận khoa học cơ bản về biến đổi khí hậu.
Một số cử tri ôn hòa có thể tự hỏi liệu có nên tin tưởng ứng cử viên đó hay không.
Một số cử tri có thể bắt đầu nhận thấy mối liên hệ giữa biến đổi khí hậu và các vấn đề mà họ cho là ưu tiên.
Ví dụ, có bằng chứng chắc chắn rằng biến đổi khí hậu ảnh hưởng đến sức khỏe, tình hình an ninh quốc gia, nền kinh tế, mô hình nhập cư ở Mỹ và trên toàn thế giới. Bên cạnh những bình luận về màn tái đấu đáng được mong chờ, các nội dung tranh cử chính của hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ.
Cũng là vấn đề được không chỉ cử tri mà cả truyền thông quốc tế quan tâm.
Vấn đề kinh tế được nhận định là trọng tâm của chiến dịch tranh cử giữa hai ứng viên trong cuộc đua vào tháng 11.
Với việc đưa ra thông điệp liên bang 2024, Tổng thống Mỹ Joe Biden có lợi thế khi đưa ra chương trình nghị sự cho thời gian còn lại trong nhiệm kỳ.
Và xóa bỏ những lo ngại về tuổi tác, khẳng định với cử tri rằng ông sẵn sàng lãnh đạo Mỹ thêm 4 năm nữa.
Tổng thống Biden đã nêu bật những thành tựu khi Mỹ ghi nhận kỷ lục 15 triệu việc làm mới trong 3 năm.
Tỷ lệ thất nghiệp ở mức thấp nhất trong 50 năm, hầu hết người dân có bảo hiểm y tế và khoảng cách giàu nghèo thấp nhất trong 20 năm.
Trong khi lạm phát giảm từ 9% xuống 3%, mức thấp nhất trên thế giới.
Trong khi đó, trả lời phỏng vấn trên kênh CNBC, cựu Tổng thống Donald Trump, ứng viên Tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Kêu gọi hành động vì vị thế của nước Mỹ, vì các chương trình đảm bảo quyền lợi của người dân.
Trong đó có việc cắt giảm thuế, các chương trình trợ cấp y tế và an sinh xã hội.
Ông nhấn mạnh rằng bất kỳ điều gì làm tăng chi tiêu đối với các gia đình đều có thể bù đắp bằng việc cắt giảm thuế.
Trả lời câu hỏi liên quan những lo ngại về tình hình phân cực chính trị ngày càng gia tăng đối với sự ổn định tài chính của Mỹ.
Ông nêu rõ quan ngại về việc hãng xếp hạng tín nhiệm Fitch hạ bậc tín nhiệm của nước này trong năm 2023.
Các phát ngôn trên là những nhận xét mở rộng đầu tiên của ông Trump về kế hoạch kinh tế.
Kể từ khi ông trở thành ứng viên tiềm năng của Đảng Cộng hòa ra tranh cử tổng thống sau cuộc bầu cử sơ bộ siêu thứ ba.
Trong một diễn biến có liên quan, Tổng thống Mỹ Joe Biden và ông Donald Trump đều vừa có chuyến thăm riêng tới biên giới Mỹ-Mexico hồi cuối tháng 2.
Điều này phần nào cho thấy cả hai cùng nhận định cuộc khủng hoảng nhập cư là vấn đề then chốt đối với cử tri trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Ông Joe Biden nhậm chức Tổng thống Mỹ vào năm 2021, hứa hẹn sẽ đảo ngược các chính sách nhập cư cứng rắn của người tiền nhiệm Donald Trump.
Nhưng thực tế lại khác xa với mong đợi của ông khi số người di cư tràn qua biên giới tăng chóng mặt.
Để đối phó với tình trạng nhập cư bất hợp pháp ồ ạt vào Mỹ, chính quyền của ông Biden đã thực hiện nhiều cuộc trấn áp ở khu vực biên giới.
Đồng thời tăng cường các con đường hợp pháp cho người di cư.
Về phần mình, ông Trump tuyên bố nếu trở lại Nhà Trắng sẽ tái áp đặt chiến lược ngăn chặn, trục xuất cứng rắn để xử lý làn sóng di dân và cư trú bất hợp pháp ở Mỹ.
Nhận định về cuộc tái đấu tháng 11 tới, ông Tim Pawlenty, cựu thống đốc bang Minnesota và từng tham gia cuộc đua giành đề cử ứng viên tổng thống của Đảng Cộng hòa đã cho rằng.
Điều quan trọng là cả hai ứng viên phải tập trung vào các vấn đề đã thay đổi kể từ năm 2020 và biến đó thành lợi thế tranh cử.
Mặc dù vậy, trong bối cảnh chiến dịch tranh cử còn kéo dài nhiều tháng, cuộc đua song mã dự báo tiềm ẩn nhiều bất ngờ trước quyết định vào tháng 10.